Thông tin về áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông, vào hồi 13 h ngày hôm nay 13 tháng 12.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 129,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 450 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 10 mười năm km và có khả năng mạnh lên thành bão và diễn biến phức tạp.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 127,0 độ Kinh Đông.
cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 200 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trong đêm nay và ngày mai.
Ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Đông Bắc.
Biển Đông có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.